Và các bạn cùng theo dõi chương trình Chuyện kể người chiến sĩ ngay sau đây với câu chuyện của đồng chí Thượng úy Ngô Anh Tuấn.
Đội trưởng đội hình sự, kinh tế, ma túy, môi trường, Công an huyện Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An và đồng đội của anh qua chuyên án 117G.
Sinh ra tại vùng quê lúa Yên Thành, tỉnh Nghệ An, từ nhỏ, cậu bé Ngô Anh Tuấn đã rất hiếu học.
Cậu mơ ước lớn lên được theo nghề của cha mình và ước mơ đó đã trở thành hiện thực.
Với chuyên ngành đào tạo điều tra hình sự, Thượng úy Ngô Anh Tuấn đã công tác một thời gian tại Công an thành phố Vinh với nhiều dấu ấn.
Anh đã cùng đồng đội triệt phá nhiều ổ nhóm hình sự hoạt động kiểu xã hội đen, điều tra khám phá nhiều vụ án có tính chất nghiêm trọng và đặc biệt.
Nghiêm trọng. Năm 2013, anh vinh dự được về công tác tại đơn vị anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, Công an huyện Nghĩa Đàn.
Rồi từ thực tiễn công việc, anh được bổ nhiệm làm đội trưởng đội hình sự kinh tế ma túy môi trường.
Tuy còn trẻ tuổi đời, nhưng anh đã thể hiện sự tận tụy, quả cảm, dám cống hiến, đặc biệt là sáng tạo, linh hoạt trong công tác nghiệp vụ.
Như truyền thống anh hùng của đơn vị mình công tác.
Thượng úy Ngô Anh Tuấn luôn dành hết tâm huyết cho công việc.

Tuy địa bàn vùng Trung Du Nghĩa Đàn nổi tiếng với những cánh đồng hoa hướng dương đẹp nhất cả nước.
Nhưng người dân nơi đây chủ yếu sống bằng nghề nông nên cuộc sống còn tương đối khó khăn.
Là chỉ huy đội trẻ, anh không ngại khó, ngại khổ.
Hơn nữa, được sự chỉ đạo của lãnh đạo công an huyện.
Anh đã làm tốt công tác điều tra cơ bản, được nhân dân tin cậy.
Từ thực tiễn, anh Ngô Anh Tuấn chứng tỏ năng lực vừa quyết đoán, vừa sáng tạo kiên trì, tỉ mỉ.
Yếu tố cần có của những người làm điều tra hình sự.
Trong những chuyên án anh trực tiếp tham gia, có lẽ vụ án diễn ra ngày 15 tháng 1 năm 2000.
Để lại cho anh cũng như đồng đội nhiều dấu ấn không bao giờ quên.
Vào 21 h ngày 15 tháng 1 năm 2000.
Thì cơ quan điều tra công an huyện Nghĩa Đàn nhận được tin báo.
Tại xóm Hiệp Báo, xã Nghĩa Liên, Nghĩa Đàn xảy ra một vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Và thời điểm đấy là thời điểm giáp Tết Đinh Dậu.
Mọi người đang chuẩn bị cái không khí để có một cái Tết cổ truyền của dân tộc.
Quá trình anh em vừa khám hiện trường đấy thì cũng.
Đồng thời là liên lạc trực tiếp với một số anh em ở dưới bệnh viện.
Tình hình của nạn nhân thì lúc ấy thì có báo về thì là nạn nhân là cũng nguy cấp.
Thì trong vì theo báo như thế thì anh em cũng cố hết sức để truy tìm đối tượng, làm rõ đối tượng.
Đối tượng bỏ trốn, để lại cả hai hiện trường.
Hết sức ngổn ngang với những vết máu còn loang trên sàn nhà.
Bị hại là chị Nguyễn Thị Tuyết, sinh năm 1960, trú tại Nghĩa Liên, Nam Đàn.
Và bị hại là Lương Thị Phấn.
Cũng đã được đưa đi cấp cứu.
Cán bộ chiến sĩ đội hình sự công an huyện đã làm công tác bảo vệ hiện trường.
Đồng thời báo cho cảnh sát hình sự.
Ban Giám đốc Công an tỉnh, Kiểm sát Nhân dân để xác lập chuyên án đấu tranh trọng điểm.
Khi xảy ra cái vụ việc này thì nó cái tính chất và mức độ nó nguy hiểm rất manh động.
Thì cơ quan điều tra công an Nghệ An thì cũng đã kịp thời báo cáo lãnh đạo công an tỉnh.
Thủ trưởng cơ quan điều tra tỉnh.
Và xác lập cái chuyên án.
117G phối hợp với các phòng chức năng tiến hành rà soát các đối tượng nổ.
Cũng như các diện đối tượng nghi vấn, các đối tượng có thể liên quan đến vụ án.
Sau hơn 4 tháng xảy ra sự việc,
Tổ công tác vẫn chia nhau đến động viên, hỏi thăm gia đình bị hại.
Sức khỏe của bị hại giảm đi rất nhiều.
Sự bàng hoàng vẫn còn đang ám ảnh.
Hiện nay, chị Tuyết vẫn phải còn tiếp tục điều trị do vết thương rất nặng.
Chuyên án mang bí số 117G đã được xác lập nhằm áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Vì vậy, ban chuyên án triệu tập một cuộc họp án gồm nhiều lực lượng tham gia để huy động trí tuệ tập thể.
Đồng thời, Nguyễn Đức Cường, trưởng công an huyện, trưởng ban chuyên án.
Động viên cán bộ chiến sĩ đẩy nhanh quá trình điều tra.

Tổ công tác được chia nhỏ nhằm nhanh chóng lần theo dấu vết của đối tượng.
Tổ trinh sát đến từng nhà dân, gặp từng người dân, phát động phong trào toàn dân tham gia tố giác tội phạm.
Đồng thời, tiếp tục phối hợp với Công an huyện Quỳ Hợp.
công an huyện quỷ hợp công an huyện quỷ hợp công an huyện quỷ hợp
Châu rà soát xác minh các đối tượng có tiền án tiền sự, đối tượng nghiện hút, đặc biệt là thanh niên từ 18 đến 35 tuổi.
Sau khi các tổ công tác đã xác minh, thu thập được thông tin, thì một cuộc họp án khẩn đã diễn ra ngay trong đêm.
Để xử lý các nguồn tin, các hướng điều tra đều nhận định đối tượng gây án có tính chất manh động, liều lĩnh, có yếu tố chuyên nghiệp.
Cho nên ban chuyên án cần xin thêm lực lượng từ công an tỉnh cũng như thành lập các tổ công tác tại các huyện lân cận để phối hợp.
Sau đó tổ công tác lên đường ngay trong đêm.
Dù là một manh mối rất nhỏ, các anh cũng không bỏ qua dù gặp nhiều khó khăn.
Thì là chúng tôi là bây giờ bảo là nếu có sóng để gọi ra cho thủ trưởng ở ngoài kia thì là phải đi xe ra cách khoảng tầm một nửa đường 5 cây số nữa cơ. Sau đó tôi mượn được một xe đạp thì đi xe đạp đi lên các cái đồi rất là khó, đi leo đồi xuống đồi rất là khó để đi ra khu vực có sóng điện thoại để chụp cái ảnh của đối tượng.
Để gửi về để xem các cái nhân chứng ở nhà xem có nhận định được đối tượng này hay không, đặc điểm như thế này không.
Thì chúng tôi cầm máy điện thoại ra nhưng mà bảo cáo đồng chí là đi gần 5 cây số vẫn không có sóng điện thoại.
Mà đi xe đạp báo cáo đồng chí thì cái xe nó nhẹ đấy, mà nó trật xích thường xuyên nên là thôi thật với đồng chí là cũng không dám chở, không dám chở ai.
Một mình tôi đi xe đạp thì cũng rất may là có một đồng chí trong đội tôi, là tôi thấy chưa bao giờ tôi thấy vui như thế.
Đồng chí ấy đi xe máy phía sau tôi, mình hỏi thôi may có cái xe máy rồi.
Thế là đồng chí tôi rất là mừng rỡ hỏi là tại sao lại em mượn được cái xe.
Anh bảo là may quá, em vào thuyết phục được người dân mượn được cái xe.
Thế là hai anh em là nói thế được rồi, ta để cái xe đạp đấy, ta gửi vào nhà dân rồi ta tiếp tục đi xe ra.
Và chúng tôi đã hoàn thành được là ra được khoảng 5 km thì có sóng và mới gửi được cái ảnh mà đối tượng tình nghi gửi về cho đồng chí thủ trưởng.
Suốt gần 70 giờ đồng hồ, cán bộ chiến sĩ căng mình lần theo dấu vết của đối tượng.
Những thông tin ít ỏi và chưa hiệu quả đã khiến cuộc điều tra gần như đi vào bế tắc.
Thì một thông tin mang tính chất mấu chốt đã đến, làm lóe lên hy vọng đối với các anh.
Thì trong cái lúc nó bế tắc như thế thì chúng tôi được nhận được nguồn tin rất là.
Là đáng giá. Là đối tượng này có một cái mái tóc nó che gần nửa khuôn mặt.
Tổ công tác nhanh chóng lên đường.
Và đối tượng đã trong tầm kiểm soát của các trinh sát trẻ.
Thời cơ đã đến, tổ trinh sát quyết định phá án.
Trong quá trình lẩn trốn, đối tượng lấy trộm chiếc xe đạp của người dân địa phương.
Và đang trên đường đưa đi tiêu thụ thì bị các trinh sát lao đến quật ngã bắt gọn.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai tên Vi Văn Dậu, sinh năm 1993, tại Ngọc Lâm, huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An.
Đối tượng đã nghiện ma túy 7 năm, có tiền án.
Trong quá trình đến huyện Nghĩa Đàn tìm người quen.
Nhưng do lên cơn nghiện không có tiền mua thuốc nên đã nảy sinh ý định cướp tài sản.
Và liên tiếp gây ra hai vụ án giết người, cướp tài sản tại xã Nghĩa Liên, huyện Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An.
Vụ án khép lại, để lại niềm tin trong nhân dân và còn đọng lại nhiều kỷ niệm.
Nhiều bài học quý báu trong cuộc đời làm án của những cán bộ chiến sĩ.
Vinh dự được công tác trong đơn vị anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, công an.
Huyện Nghĩa Đàn.
Kính thưa quý vị khán giả, chương trình Chuyện kể người chiến sĩ với Thượng úy Ngô Anh Tuấn.
Công an huyện Nghĩa Đàn và đồng đội xin được kết thúc tại đây.
Qua chương trình này, chúng tôi cũng gửi lời đến những gia đình có con em ở độ tuổi vị thành niên.
Cần quan tâm sâu sát hơn nữa và định hướng nghề nghiệp tương lai cho con em mình.
Để các cháu có cuộc sống, lao động, học tập lành mạnh, ý nghĩa.
Tránh xa tệ nạn xã hội, đặc biệt là tệ nạn ma túy.
Quý vị có thể xem lại chương trình trên website www.antv.gov.vn.